Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với gần 40 bị cáo liên quan đến vụ phá rừng xảy ra tại khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Theo cáo trạng vào tháng 9 năm 2020, Lê Mô Y Cung, 38 tuổi, trú tại xã Yali, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Rủ nhiều người vào khu bảo tồn thiên nhiên Yaso cắt gỗ căm xe về bán lấy tiền tiêu xài với sự đồng ý của Hoàng Công Ý, trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng số 3.
Để tạo cơ hội cho các đối tượng lâm tặc phá rừng, Ý đã liên kết thông đồng với Vương Thế Cao là phó trạm quản lý bảo vệ rừng số 5.
Như vậy, từ đầu tháng 10 đến đầu tháng 11 năm 2020, nhóm gần 40 người của Y Cung đã vào rừng khai thác hơn 25 mét khối gỗ căm xe thuộc nhóm 2 với tổng giá trị hơn 175 triệu đồng.
Các đối tượng trên đã hối lộ cho Ý và Cao số tiền 39 triệu đồng.
Đầu tháng 4 năm 2022, Tòa án Nhân dân huyện Ea Kar đã đưa ra xét xử sơ thẩm đối với 40 bị cáo.
Trong đó Hoàng Công Ý bị tuyên phạt 7 năm 6 tháng tù, Vương Thế Cao 7 năm tù cùng về tội nhận hối lộ.
Tám bị cáo còn lại nhận mức án từ 2 đến 2 năm 10 tháng đến 10 năm tù giam về tội đưa hối lộ và vi phạm quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Sau đó Cao và 33 đối tượng trong vụ án kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Cao giảm còn 3 năm 6 tháng tù giam.
Ba bị cáo được hưởng án treo, còn 15 bị cáo được giảm án, 15 bị cáo.